Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi chương trình Alo 114 phát sóng hàng tuần trên INTV.
Chương trình do truyền hình Công an Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Khiến ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy hy sinh vẫn còn là nỗi xót xa, niềm thương tiếc với ba chiến sĩ đã dũng cảm quên mình làm nhiệm vụ.
Tuy nhiên, vụ cháy cũng là hồi chuông cảnh báo tình trạng cháy nổ với loại hình quán bar, karaoke, đặc biệt là có liên quan đến hoạt động sửa chữa.
Các cơ sở kinh doanh loại hình này sẽ rút ra bài học gì trong công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy?
Đó sẽ là nội dung chuyên mục tiêu điểm ngày hôm nay của chúng tôi. Nhưng trước hết sẽ là thông tin về tình hình cháy nổ xảy ra trên cả nước.
Trong tuần qua.
Tại Hà Nội, liên tiếp trong những ngày vừa qua xảy ra các vụ cháy lớn.
Ngày 8 tháng 8, tại khu công nghiệp Quang Minh, huyện Mê Linh đã xảy ra vụ cháy một xưởng sản xuất có diện tích bị cháy khoảng 5.000 m2.
Do đặc thù là xưởng nhựa sản xuất đồ chơi trẻ em, vì vậy vật liệu cháy trong kho là rất lớn, việc tiếp cận chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Cũng trong ngày 8 tháng 8, một vụ cháy lớn đã xảy ra.
Tại cửa hàng tạp hóa số 59 dốc Bệnh viện Nhi Trung ương, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình.
Vụ cháy sau đó nhanh chóng được dập tắt, nhưng nhiều hàng hóa, tài sản của người dân đã bị thiêu rụi, không có thiệt hại về người.
Tiếp đó, ngày 10 tháng 8 lại xảy ra hai vụ cháy lớn, đó là cháy cửa hàng máy tính tại số 1A đường Hồ Tùng Mậu, quận Cầu Giấy.
Và cháy tòa nhà văn phòng Hồng Hà, ngõ 109 đường Trường Trinh, quận Thanh Xuân.
Tại Đà Nẵng, vào khoảng 14 h 30 phút ngày 7 tháng 8.
Người dân sống gần căn nhà số 459 Trưng Nữ Vương, quận Hải Châu.
Phát hiện trên phòng ngủ ở tầng 2 của căn nhà này bốc khói cao nghi ngút.
Lúc này, căn nhà khóa cửa nên người dân đã lập tức phá khóa, đồng thời gọi điện báo lực lượng cứu hỏa.
Sau khoảng 30 phút tiếp cận hiện trường và tổ chức dập lửa.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đà Nẵng phát hiện người mẹ cùng hai con trai trong căn nhà này đã tử vong.
Tại Hà Tĩnh, sáng ngày 6 tháng 8, tại cơ sở Sơn PU Quyết Tâm, khu công nghiệp làng nghề Thái Yên, xã Thanh Bình Thịnh, huyện Đức Thọ.
Đã xảy ra sự cố chập điện từ chiếc quạt hút mùi. Sau đó ngọn lửa bắt đầu lan nhanh, bùng phát thành đám cháy lớn.
Thời điểm xảy ra sự việc, trong khuôn viên của nhà xưởng có nhiều đồ nội thất làm bằng gỗ, dễ bén lửa.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Hà Tĩnh đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiến hành chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Do có nhiều vật liệu dễ cháy nên phải mất hơn 2 giờ đồng hồ, đám cháy mới được khống chế hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người nhưng gây thiệt hại nặng nề về tài sản.
Tháng 11 năm 2013, ngọn lửa bùng phát tại quán bar Zone 9 ở khu 9A Trần Thánh Tông, Hà Nội làm 6 người thiệt mạng. Tháng
Năm 2016, xảy ra vụ cháy tại quán karaoke số 68 Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, khiến 13 người tử vong.
Tháng 12 năm 2018, tại Đồng Nai, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại nhà hàng Ruby khiến 7 người tử vong.
Cả ba vụ cháy kinh hoàng này đều được xác định là do thợ hàn bất cẩn trong quá trình hàn xì, khiến lửa hàn bắn vào vật liệu đang thi công đã gây ra các vụ cháy.
Ngoài ra, mới đây đã xảy ra vụ cháy quán bar vũ trường lớn nhất thành phố Hải Phòng.
Và vụ cháy quán karaoke tại phố Quan Hoa, quận Cầu Giấy đều có liên quan đến hoạt động sửa chữa công trình.
Hát karaoke, vũ trường hay quán bar là những hoạt động giải trí phổ biến hiện nay tại nước ta.
Tuy nhiên, những loại hình giải trí này vẫn luôn tiềm ẩn những nguy cơ cao.

Gian kín, cách âm, nhiều thiết bị điện công suất lớn lại sử dụng các vật liệu dễ bắt lửa.
Nên khi xảy ra hỏa hoạn, sự tàn phá rất lớn, công tác chữa cháy, cứu hộ cứu nạn rất khó khăn.
Ngay sau khi xảy ra vụ cháy tại quán karaoke ở phố Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Công an thành phố Hà Nội đã có kế hoạch tăng cường kiểm tra, tuyên truyền công tác đảm bảo an toàn cháy nổ với loại hình này.
Mặc dù trước đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ vẫn thường xuyên kiểm tra, tuyên truyền.
Thế nhưng trong quá trình hoạt động, các lỗi vi phạm lại phát sinh.
Tại một cơ sở karaoke trên địa bàn phường Đức Thắng, quận Bắc Tử Liêm.
Qua kiểm tra đột xuất, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Bắc Từ Liêm đã chỉ ra nhiều sai sót bất cập tại cơ sở này.
Qua kiểm tra thì mình rất chú ý đến những cái hệ thống điện.
Đang được cơi nới cải tạo này để sâu vào trong trần.
Dây dẫn thì đi trần không qua ống gen.
Các thiết bị điện đa số để hở.
Đây là cái điều kiện mà rất dễ gây cháy tại cơ sở.
Tiếp theo là về cái cách đấu nối điện tại cơ sở.
Đây là một cái lỗi mà tuyệt đối cấm.
Bạn nhìn đây này.
Dây dẫn điện đang được đấu nối không đảm bảo.
Đây là một cái lối để cho con người thoát nạn.
Mình không được quyền chèn chặn bịt, kể cả cái việc khóa nó lại trong cái lúc đang hoạt động cũng gây ra cái mất an toàn.
Những lỗi vi phạm như tại cơ sở karaoke trên.
Không phải là hiếm gặp.
Và chính từ sự chủ quan, lơ là công tác phòng cháy chữa cháy.
Khiến cho nguy cơ cháy nổ với loại hình này luôn thường trực.
Tại cơ sở karaoke trên địa bàn phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm.
Mặc dù đây là một cơ sở đã có sự đầu tư hệ thống an toàn phòng cháy chữa cháy theo đúng tiêu chuẩn.
Tuy nhiên, chủ cơ sở này cũng đã rút ra được bài học đắt giá.
Sau vụ cháy nghiêm trọng vừa xảy ra tại Cầu Giấy.
Bài học rút ra cho cơ sở của tôi là luôn luôn đề cao cảnh giác.
Và chấp hành tốt những cái quy định chung của bên phòng cháy chữa cháy.
Tôi cũng đã nhắc nhở tất cả các nhân viên.
Bao gồm từ bộ phận là phục vụ cho đến quản lý.
Là cũng thường xuyên là phải biết sử dụng tất cả những cái vật dụng.
Hay là những cái hình thức chữa cháy.
Và cũng nâng cao ý thức cá nhân.
Khi sử dụng thứ nhất là đồ điện.
Thứ hai là những vật dụng liên.
Ngoài ra, điểm chung của các quán bar, karaoke, vũ trường.
Đa phần đều được chủ cơ sở thay đổi kết cấu bên trong.
Cải tạo, sửa chữa và trang trí nội thất để thu hút khách hàng.
Và quá trình tiến hành sửa chữa.
Chính là một trong những mối nguy hại lớn.
Dẫn đến cháy nổ với loại hình này.
Khi mà thợ hàn cắt kim loại bất cẩn.
Không tuân thủ các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong thời gian sau dịch, khi hoạt động trở lại.
Thì nhiều quán tiến hành sửa chữa.
Và trong đó là có việc là hàn cắt kim loại.
Trong quá trình hàn cắt kim loại.
Do không đảm bảo được công tác an toàn phòng cháy cháy.
Và thiếu hiểu biết trong công tác đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Dẫn đến sự cố là cháy nổ xảy ra.
Và nguy cơ cháy trong quán karaoke là rất là cao.
Theo quy định thì các cơ sở phải trang bị vật liệu khó cháy hoặc không cháy.
Tuy nhiên, một số chủ doanh nghiệp.
Vì lợi ích kinh tế cho nên.
Làm bằng các vật liệu khác.
Nguy cơ cháy rất là cao.
Và khi cháy xảy ra.
Thì cái sản phẩm do cháy.
Sinh ra khói khí độc rất nhiều.
Ảnh hưởng đến con người.
Và nhất là thiệt hại về tài sản.
Vâng, hoạt động sửa chữa của các cơ sở kinh doanh.
Có liên quan đến hoạt động hàn cắt kim loại.
Luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao.
Trong khi đó, theo thống kê khảo sát của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Phần lớn các cơ sở hàn cắt kim loại.
Là những cơ sở nhỏ và vừa.
Nên việc huấn luyện về nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Rất hạn chế.
Thậm chí công nhân không được tập huấn nghiệp vụ chuyên môn.
Về phòng cháy chữa cháy.
Khi hàn cắt kim loại.
Cũng không có các biện pháp an toàn phòng cháy chữa cháy.
Khi hàn các kim loại.
Nhiệt độ tâm ngọn lửa lên tới 3.000 độ C.
Nhiệt độ mối hàn khoảng 1.700 độ C.
đến 1.800 độ C.
Trong quá trình hàn cắt kim loại.
Sẽ phát sinh các vẩy hàn nóng chảy.
Nhiệt độ đạt tới trên 1.000 độ C.
Bắn ra xung quanh.

Rất dễ gây hỏa hoạn khi tiếp xúc với các vật liệu cháy.
Và nếu không được phát hiện kịp thời.
Để có các biện pháp xử lý từ ban đầu.
Đám cháy sẽ phát triển nhanh.
Vận tốc cháy lan tăng dần.
Dẫn đến cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội có rất nhiều cái vụ cháy.
Liên quan đến việc là sử dụng.
Nguồn lửa nguồn nhiệt không đúng cách.
Trong đó sử dụng nguồn lửa hàn không đúng cách.
Rất là nhiều.
Vì vậy là trong quá trình sử dụng những cái hàn này trong quá trình mình sản xuất.
nhiều chú sư vật sử dụng những hàn này trong quá trình sản xuất

Là phải đảm bảo an toàn phòng cháy.
Và tất cả những cán bộ công nhân viên và thực hiện công tác hàn này.
Thì thứ nhất là phải có chứng chỉ về hàn.
Thứ hai nữa phải đào tạo huấn luyện nghiệp vụ về phòng cháy.

đây đường dây dẫn điện ở đây
Là mình đi không gọn.
Gàng nên là.
Và cái ổ điện này mình để gần cái khu vực hàn quá nên là có thể cái vảy hàn sẽ bắn vào khu vực này.
Bên lực lượng phòng cháy chữa cháy mà kiểm tra cái khu vực của khu công nghiệp đây thì cũng là định kỳ là các anh vẫn thường xuyên đến công ty kiểm tra và nhắc nhở.
Thì ngay hôm nay đây thì mặc dù là công ty cũng rất chấp hành rất là nghiêm túc nhưng vẫn còn những cái thiếu sót, những cái sơ suất của trong quá trình làm việc thì nó để xảy ra.
Thì chúng tôi sẽ kịp thời là sau đây là sẽ khắc phục những cái thiếu sót còn tồn tại để làm thế nào để cho nó an toàn trong sản xuất tốt hơn.
Với các cái dịch vụ hàn cắt thì chủ yếu người thợ hàn cắt là thợ chưa được đào tạo, huấn luyện.
Họ chỉ làm với cái kinh nghiệm của người ta có thì người ta cũng không có kỹ năng xử lý các tình huống xảy ra.
Cho nên là khi cháy xảy ra là người ta không xử lý được và người ta bỏ.
Cơ quan chức năng và quản lý về công tác phòng cháy cháy thì cũng khuyến cáo đối với cái người thợ hàn phải được tập huấn về công tác phòng cháy, tập huấn về hàn cắt và phải có chứng chỉ thì mới được hàn.
Đối với chủ cơ sở khi thuê thợ hàn thì phải kiểm tra được cái giấy đó có chứng nhận đủ điều kiện hay không.
Trong quá trình hàn.
Thì phải luôn luôn quan sát, nếu như không đảm bảo phòng cháy cháy phải yêu cầu thợ dừng hoạt động sửa chữa.
Khi đảm bảo an toàn thì bắt đầu mới được đưa vào tiến hành sửa chữa.
Trước thực trạng nhiều vụ cháy nổ loại hình quán bar, karaoke đã xảy ra, mà nguyên nhân xuất phát từ việc sửa chữa, trong đó có hàn cắt kim loại.
Thì mỗi người dân hay các chủ cơ sở cần rút ra bài học khi sử dụng dịch vụ này.
Đó là cần nghiêm túc quan tâm và đầu tư cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Chấp hành tốt các quy định đảm bảo an toàn vệ sinh lao động, phòng chống cháy nổ.
Thường xuyên cập nhật, phổ biến kiến thức về luật phòng cháy chữa cháy, đặc tính nguy hiểm cháy nổ của quá trình hàn cắt kim loại.
Và luôn đề cao cảnh giác, tỉnh táo khi tiến hành hàn các kim loại.
Chuyên mục Bạn nên biết hôm nay, chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về những kỹ năng thoát nạn cho người dân khi gặp sự cố cháy nổ tại các cơ sở quán bar karaoke.
Và những lưu ý cần thiết trong quá trình hàn cắt kim loại.
Những thông tin này cũng sẽ khép lại chương trình Alo 114 tuần này của chúng tôi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình tuần sau. Chỉ những.